Trong 3 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của khối khí lạnh tăng cường và hội tụ gió mực 5.000 m nên có mưa rào và dông.
cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa to cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất phổ biến ở dưới ngưỡng 30 độ, trời mát mẻ kéo dài.
Tương tự các tỉnh Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào và rông trong các ngày tới.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Người dân cần đề phòng sạt lở đất đá vùng đồi núi và ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Nhiệt độ tại đây có phần cao hơn các tỉnh Đông Bắc Bộ, chủ yếu giao động từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế do ảnh hưởng của hình thế gây mưa nên trời nhiều mây, có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm.
Do có mưa nên nhiệt độ ở mức mát mẻ, ngày đêm ở dưới ngưỡng 31 độ.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, do ảnh hưởng của rãnh thấp nên cũng có mưa trong 3 ngày tới.
Thời gian tập trung vào chiều tối và đêm.
Và trưa chiều có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 34 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục ở 11 đến 13 độ Vĩ Bắc nên khu vực này có mưa rải rác vào chiều tối nay.
Sau đó 3 ngày tiếp theo, từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 5, mưa rông có xu hướng tăng hơn về diện.
Và toàn khu vực sẽ có mưa rào và rông.
Cục bộ có thể xuất hiện lượng mưa vừa, mưa to.
Trong cơn dông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Các tỉnh miền Nam cũng chịu tác động của hình thế gây mưa nên sẽ có mưa rào và rông diện rộng.
Thời gian mưa chủ yếu về chiều tối và đêm, cục bộ có điểm mưa to đến rất to kèm theo rông mạnh.
Người dân cần chú ý đề phòng.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực Nam Bộ phổ biến từ 31 đến 34 độ.